Tại tỉnh Hà Nam, thời gian qua, khi hàng chục hộ dân ở xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng nhận được thông báo từ chính quyền.
Phải phá bỏ gần 10 hectare cây ăn quả vì vi phạm trồng cây ăn quả trên đất hai vụ lúa.
Việc này đã khiến cho 56 hộ dân như ngồi trên đống lửa, ngày đêm lo lắng.
Bởi hàng trăm gốc cây đã, đang và sắp cho thu hoạch lại đang có nguy cơ bị chặt bỏ theo quyết định của chính quyền huyện Kim Bảng.
Đây là một trong những diện tích cây ăn quả ở xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng được người dân trồng từ 3 năm trước.
Sau khi chính quyền xã thực hiện chương trình dồn điền đổi thửa theo chủ trương của tỉnh Hà Nam.
Thế nhưng đầu tháng 6 vừa qua, các hộ dân nhận được thông báo từ chính quyền xã Tượng Lĩnh yêu cầu phải phá bỏ.
Vì vi phạm trong việc chuyển đổi đất lúa khiến các hộ dân hoang mang lo lắng.
Tôi đề nghị là xin các cấp bên Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Ủy ban nhân tỉnh Hà Nam và Ủy ban nhân dân huyện Kim Bảng và Ủy ban nhân xã Thượng Lĩnh.
Và chính quyền thôn Phủ Đê xem xét để giữ lại cây để cho gia đình chúng tôi và là 13 hộ thôn Phủ Đê và 52 hộ toàn xã Thượng Lĩnh.
Yên tâm sản xuất để phát triển kinh tế, bởi vì cái cây ăn quả này thu nhập gấp 5, gấp 10 lần cây lúa.
Việc dẫn đến vi phạm trong việc chuyển đổi cây trồng trên đất lúa của các hộ dân bắt đầu từ việc thiếu trách nhiệm của lãnh đạo địa phương.
Bởi khi người dân bắt đầu cải tạo đất, đưa giống cây ăn quả vào trồng trên đất lúa.
Thì chính quyền xã Tượng Lĩnh và ngành chức năng huyện Kim Bảng đã không có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời.
Ngoài ra, để được phép đưa giống cây vào trồng trên những thửa đất cao này, tháng 3 năm hai nghìn.
Sau khi có ý kiến của lãnh đạo hợp tác xã và trưởng thôn, hàng chục hộ dân đã làm đơn gửi lên Ủy ban nhân dân xã Tượng Lĩnh.
Để xin được chuyển đổi cây trồng.
Thế nhưng đơn gửi quá lâu mà không được xử lý nên nhiều hộ dân tiến hành cải tạo đất.
Đưa giống cây ăn quả vào trồng và cũng không thấy chính quyền xã phản đối.
Theo ông Tạ Văn Hậu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tượng Lĩnh.
Trên địa bàn xã có 56 hộ dân vi phạm trồng cây ăn quả trên đất lúa với tổng diện tích gần 10 hectare.
Ông Hậu cho rằng các hộ dân đã tự ý chuyển dịch đất lúa sang đất trồng cây ăn quả lâu năm.
Khi chưa được phép của các cơ quan có thẩm quyền.
Về phía cá nhân thì là người đứng đầu.
Cơ quan quản lý nhà nước tại địa phương.
Thì xác định thì trách nhiệm của chúng tôi là xác định rõ là thiếu cương quyết rồi.
Lúc ban đầu như vậy dân làm đã thiếu cương quyết.
Cũng là vì là lẻ dân thương dân.
Thế còn lại ở đây thì thực ra nói chúng tôi thì vẫn cứ có đề nghị với cấp trên.
Là thôi xem xét cụ thể.
Để làm sao chỗ nào để được thực sự khó khăn.
Thì xem xét để giúp dân.
Trước những vi phạm của người dân cũng như chính quyền xã Tượng Lĩnh.
Bà Phạm Thị Hiệp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam cho rằng.
Đây là những sai phạm của cán bộ cấp xã.
Chứ huyện chưa nhận được đơn xin chuyển đổi đất trồng lúa sang trồng cây ăn quả của người dân.
Đối với việc vi phạm của các hộ nông dân xã Tượng Lĩnh.
Thì chúng tôi cũng xác định là đây là cũng có một cái sự buông lỏng quản lý của cán bộ chính quyền cơ sở.
Quả bóng trách nhiệm đang được các cơ quan chức năng và chính quyền từ xã đến huyện Kim Bảng đùn đẩy cho nhau.
Thiệt hại thì người dân gánh chịu.
Thiết nghĩ nếu trách nhiệm của các cấp chính quyền và các ngành chức năng huyện Kim Bảng làm tốt công tác quản lý.
Thì không có chuyện 56 hộ dân ở xã Tượng Lĩnh vi phạm trong chuyển đổi cây trồng.
Trồng cây ăn quả trên một diện tích lớn đất hai vụ lúa.
Vì vậy, việc xử lý vi phạm 56 hộ dân ở xã Tượng Lĩnh, huyện Kim Bảng trong việc chuyển đổi cây trồng.
Tỉnh Hà Nam cần có giải pháp phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Hợp lý, hợp tình, hạn chế thấp nhất những thiệt hại về kinh tế cho nhân dân.